Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử lưu động vụ án giết người, cướp tài sản đối với bị cáo là Nguyễn Hoài Thanh, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Được biết vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2016, Nguyễn Hoài Thanh hẹn người yêu là chị Lê Thị Hiệp đến bãi đất gần khu công nghiệp Sóng Thần 2, khu phố 1, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một để tâm sự.
Tại đây hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, Thanh đã dùng tay bóp cổ chị Hiệp cho đến chết, rồi lấy toàn bộ tài sản của chị Hiệp với tổng giá trị tài sản là hơn 40 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoài Thanh mức án chung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là chung thân, buộc bị cáo Thanh phải bồi thường cho gia đình bị hại 174 triệu đồng.